Ubnd tp Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức đoàn giám sát và hỗ trợ việc tháo dỡ công trình vi phạm tại dự án khu du lịch Canh Nông.
Vườn Thượng Uyển Bay trên đường đèo Mimosa, phường 10. Diện tích tháo dỡ nằm trên khu đất nông nghiệp rộng hơn 1,7
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã ban hành 3 quyết định xử phạt hành chính về vi phạm trật tự xây dựng, khai thác sử dụng tài nguyên nước.
Với tổng số tiền là 45 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 4, UBND tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo phải tháo dỡ toàn bộ công trình xây dựng không phép và xử lý triệt để hành vi sai phạm.